Để giải quyết những bất cập trong giao dịch bất động sản.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa giao Sở Xây dựng thực hiện công khai trên cổng thông tin điện tử của sở.
Các thông tin về nhà ở đủ điều kiện được mua bán để người dân và doanh nghiệp nắm rõ.
Cổng thông tin điện tử Sở Xây dựng Tp hcm sẽ đăng công khai các thông tin về nhà ở đủ điều kiện.
Được mua bán, cho thuê, được huy động vốn theo quy định của pháp luật.
Thông tin rõ về số lượng và danh sách các căn hộ.
Đủ điều kiện để bán trong tổng số căn hộ của dự án đầu tư xây dựng nhà ở.
Thành phố cũng yêu cầu Sở Xây dựng phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Thường xuyên kiểm tra việc chấp hành pháp luật của chủ đầu tư tại các dự án trên địa bàn thành phố.
Kịp thời phát hiện vi phạm chủ đầu tư.
Đặc biệt là tình trạng vừa thế chấp dự án cho ngân hàng.
Vừa chuyển nhượng cho người dân khi chưa có văn bản đồng ý của bên góp vốn.
Bên mua, bên mua nhà ở và bên nhận thế chấp.